Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo nhận được kết quả dự thi Olympic vật lý quốc tế lần thứ 48 năm 2019.
Được tổ chức tại nước Cộng hòa Indonesia từ ngày 16 đến ngày 24 tháng 7 năm 2015.
Theo đó, đội tuyển quốc gia Việt Nam tham dự Olympic vật lý quốc tế có 5 thí sinh dự thi thì cả 5 thí sinh đều đoạt giải.
Bao gồm 4 huy chương vàng và 1 huy chương bạc.
Năm nay, đội tuyển quốc gia Việt Nam dự thi các kỳ thi Olympic quốc tế, bao gồm hóa học, toán học, vật lý, đã giành được thành tích cao nhất từ trước tới nay.
Học sinh giành huy chương vàng là Đinh Anh Dũng, học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Tạ Bá Dũng, học sinh lớp 12, trường Trung học phổ thông chuyên khoa học tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Nguyễn Thế Quỳnh, học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Võ Nguyên Giáp, tỉnh Quảng Bình.
Và Trần Hữu Bình Minh, học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Phan Bội Châu, tỉnh Nghệ An.
Phan Tuấn Linh, học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Phan Bội Châu, tỉnh Nghệ An giành huy chương bạc.
Với kết quả này, đoàn Việt Nam đứng thứ 5 sau Trung Quốc, Hàn Quốc, Nga và Singapore.
Cũng như đoàn Olympic hóa học và Olympic toán học, kết quả này của đội tuyển Olympic vật lý quốc tế là thành tích cao nhất từ trước đến nay.
Trước đó, 4 học sinh Việt Nam đoạt huy chương vàng Olympic toán quốc tế với tổng số 155 điểm.
Đoàn Việt Nam đứng thứ ba trong bảng tổng sắp không chính thức sau Hàn Quốc và Trung Quốc.